Một vụ phá rừng vừa được lực lượng chức năng phát hiện tại tiểu khu 554 xã Trường Sơn.
Thuộc lâm phận Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại hiện trường thì gỗ đã bị cắt xẻ và tẩu tán, chỉ trơ lại gốc cây và gỗ bìa.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra và xử lý nghiêm vụ việc.
Để tiếp cận hiện trường vụ phá rừng tại tiểu khu 554 xã Trường Sơn.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình quản lý.
Phóng viên phải đi bộ đường rừng hơn 1 giờ đồng hồ.
Tại đây nhiều cây gỗ có đường kính khá lớn, trong đó có gốc cây khoảng 1 mét bị khai thác trái phép.
Gỗ bị cắt xẻ và tẩu tán khỏi hiện trường, chỉ trơ lại gốc cây và ít gỗ bìa bắp.
Diện tích của ban quản lý rừng rất lớn, với con người thì ít, dân họ sống trong lõi rừng.
Nên gặp rất nhiều cái vấn đề khó khăn trong công tác bảo vệ rừng quản lý.
Ban cũng rút kinh nghiệm, đây là một bài học, rồi làm phương án tăng cường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn tuyên truyền vận động để mọi người dân giảm vào rừng.
Để làm công tác bảo vệ rừng trên địa bàn và lâm phần của ban quản lý rừng phòng hộ Quảng Ninh được tốt hơn.
Sau khi nhận được thông tin, đoàn liên ngành huyện Quảng Ninh đã tiếp cận hiện trường.
Bước đầu nhận định việc phá rừng xảy ra trong khoảng tháng 3, tháng 4 năm 2022 và phá nhiều lần khác nhau, không phá ồ ạt.
Qua kiểm tra xác định có 5 cây bị cắt hạ.
Chưa xác định được tên khoa học nên gọi là cây SP, người dân địa phương gọi là cây mangri.
Chúng tôi sẽ tăng cường phối kết hợp giữa là chủ rừng, lực lượng kiểm lâm địa bàn ở đây và là chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân xã Trường Sơn cũng như là biên phòng, công an là tăng cường lập các phương án để chốt chặn tăng cường.
Thứ nhất là tuyên truyền, thứ hai nữa là đẩy đuổi rồi là vận động bà con.
Rồi là tăng cường các cái nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng chặt chẽ hơn, tránh.
Xảy ra cái việc đáng tiếc vừa rồi.
Rừng Trường Sơn có diện tích rộng, trữ lượng gỗ lớn.
Những năm gần đây, việc phá rừng diễn biến phức tạp.
Để ổn định tình hình, các cơ quan chức năng của huyện Quảng Ninh.
Đang sớm xác minh làm rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan khi để xảy ra phá rừng phòng hộ tại khu vực trên.